Công an Thái Nguyên đã xây dựng nhiều mô hình, hình thức thi đua phù hợp với mục tiêu xây dựng lực lượng vững về chính trị, giỏi về chuyên môn, mưu trí dũng cảm, vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Với chức năng nhiệm vụ được giao, trong những năm qua, cấp ủy và.

Công an Thái Nguyên còn thường xuyên quan tâm đến công tác xây dựng các điển hình tiên tiến. Ở các lĩnh vực công tác đều lựa chọn cá nhân, tập thể tích cực, tiêu biểu, có nhiều thành tích chiến công để xây dựng, bồi dưỡng và nhân rộng. Các điển hình tiên tiến đã không ngừng cố gắng, nỗ lực giữ vững và phát huy được danh hiệu thi đua, là tấm gương để các tập thể cá nhân trong lực lượng noi gương học tập. Điển hình như tập thể Phòng An ninh điều tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng Thanh tra.
Công an thành phố Thái Nguyên. Triển khai thực hiện phong trào thi đua phải luôn bám sát quan điểm chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh, của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, cấp ủy, chỉ huy đơn vị phải luôn quan tâm đúng mức, thường xuyên kiểm tra, đôn đốc quá trình triển khai thực hiện, sơ kết, tổng kết, biểu dương khen thưởng kịp thời những nhân tố mới tích cực, tiêu biểu nhằm tạo sức lôi cuốn và lan tỏa.
công an thái nguyên đã xây dựng nhiều mô hình hình thức thi đua phù hợp với mục tiêu xây dựng lực lượng vững vẻ chính trị giỏi về chuyên môn mưu trí dũng cảm vì nước quen thân
Trong cơn bão số 1 vừa qua, Sơn La là địa phương chịu hậu quả nặng nề nhất khi có tới 11 người chết và mất tích, 5 người bị thương nặng.
Trên địa bàn thành phố có 9 cụm thi với hơn 118.000 thí sinh và 164 điểm thi. Năm nay, số thí sinh ở ngoại tỉnh về Hà Nội đã giảm gần 35.000 thí sinh so với mùa tuyển sinh năm 2014.
Tuy nhiên, để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân, trong các ngày cao điểm, các bến xe vẫn bố trí lượng xe dự phòng. Đồng thời, các đơn vị vận tải tập trung phương tiện niêm yết giá vé, hỗ trợ thí sinh, đảm bảo cho thí sinh đến địa điểm dự thi an toàn đúng thời gian.

trên địa bàn thành phố có chín cụm thi với hơn một trăm mười tám thí sinh và một trăm sáu mươi bốn điểm thi năm nay số thí sinh ở ngoại tỉnh về hà nội đã giảm gần ba mươi năm thí sinh đồng thời các đơn vị vận tải tập trung phương tiện nhiêm ít giá vé hỗ trợ thí sinh đến địa điểm dự thi an toàn đúng thời gian

Các lực lượng chức năng sẽ huy động tối đa lực lượng ứng trực, chốt chặn tại các điểm nóng giao thông, cũng như phối hợp với các chính quyền địa phương có địa điểm thi để đảm bảo một cách tốt nhất cho sĩ tử cũng như người nhà đến địa điểm thi được an toàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa đến tặng thuyền và tặng quà cho nhân dân ở thôn 2, xã Ea Trun, huyện Krông Bông.
Đây là một thôn nghèo vùng sâu vùng xa của tỉnh Đắk Lắk, nơi mà lâu nay nhiều người thường phải đánh đu dây cáp qua lại trên sông để đi làm rẫy.
Chiếc thuyền máy mà Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk tặng cho nhân dân thôn 2, xã Ea Trul được trích từ quỹ Tấm lòng vàng do cán bộ chiến sĩ đóng góp hàng tháng với giá trị 75 triệu đồng.
Có thêm chiếc thuyền sắt chắc chắn này, trong mùa mưa và mùa thu hoạch tới, bà con trong thôn 2 xã Ea Trul sẽ qua lại và vận chuyển nông sản thuận lợi.
An toàn hơn. Trong đợt này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã trao cho thôn 10 bộ áo phao.
Tấm lòng và món quà thiết thực của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã góp phần thêm niềm vui và sự an toàn giao thông cho nhân dân trong thôn 2, xã Ea Trul, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Hơn 1.860 là số vụ tai nạn.